Liên quan đến vụ việc một nhà dân trong hẻm 214 đường Nguyễn Văn Nguyễn, phường Tân Định, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh liên tục bị bắn bể kính.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, ngày 19 tháng 6, Công an quận Nhất đã xác định được đối tượng gây ra vụ việc.
Vào các ngày 7, 10 và 15 tháng 6, căn nhà 4 tầng của người dân trong hẻm 214 đường Nguyễn Văn Nguyễn liên tục bị bắn vỡ cửa sổ bằng kính.
Sự việc khiến những người trong nhà cảm thấy bất an.
Tiếp nhận thông tin, công an quận 1 đã vào cuộc điều tra, thu thập thông tin và xác định đối tượng bắn bi làm vỡ kính không có tính chất khủng bố hoặc trả thù cá nhân.
Ngày 16 tháng 6, công an đã mời nam thanh niên 31 tuổi về trụ sở làm việc.
Theo đó, thanh niên này khai nhận trong thời gian ở nhà thực hiện giãn cách xã hội, không có việc gì làm nên tìm mua bóng nát cao su trên mạng và bi sắt để bắn giải trí.
Trong lúc bắn vào quả chanh ra ngoài ban công thì bi sắt rơi vỡ kính căn nhà trên. Công an đã thu giữ ná cao su, bi sắt và những vật dụng liên quan.
Chỉ trong thời gian ngắn, bằng tinh thần kiên quyết đấu tranh trấn áp tội phạm, Công an quận 1 đã nhanh chóng làm sáng tỏ vụ việc, kịp thời trấn an dư luận, trả lại bình yên cho gia đình của nạn nhân.